Này là gì? Mẹ tôi nên làm gì để có thể cải thiện được tình trạng trên? Xin cảm ơn bác sĩ. Mẹ bạn bị tăng huyết áp 10 năm, bạn phải kiểm tra mấy yếu tố. Vấn đề thứ nhất là có đi khám để thầy thuốc cho thuốc không, hay là tự ý mua thuốc. Thấy bông bà bạn mình, tôi uống thuốc tôi là tốt, tôi huyết áp cao, tôi uống cái này cũng hết. Mỗi thuốc huyết áp chỉ phụ thuộc cho một người thôi, một dạng người thôi. Đấy là cái chúng ta lưu ý, đấy là cái đầu tiên, xem có đã đi khám xác định chưa, từng đợt không.
Là nhất. Cái thứ hai là để có tự ý mua thuốc về không? Đấy là cái thứ hai, tự mua thuốc về uống không? Cái hai. Cái thứ ba gì? Ta uống thuốc.
Đảm bảo đúng theo thời gian quy định hay không? Đấy, thí dụ hôm nay uống mai lại quên đi. Đấy, hôm nay uống lại mai sợ huyết áp thấp, thấy huyết áp xuống thấp quên đi không uống. Đấy là những cái mà trong cái chế độ uống thuốc bạn phải, người mẹ nói chắc bạn mẹ mẹ của bạn phải rất lưu ý trong chuyện đó.
Thường xuyên thường xuyên điều chỉnh.
Và ngoài ra còn chế độ ăn uống.
Chưa sinh hoạt.
Có suốt ngày lo cho con cái không?
Rồi thì là bây giờ thì nó đi làm.
Phải ở nhà trông cháu cho nó suốt ngày căng thẳng.
Ví dụ chẳng hạn tôi nói rất nhiều vấn đề.
Trong cuộc sống cứ tăng stress lên.
Phải kiểm soát được hết thì mới nói được.
Là vấn đề là tại sao mà.
Mà 10 năm rồi nó không thay đổi.
Vấn đề nữa là thuốc có phù hợp hay không.
Có thích ứng hay không.
Có uống thuốc.
Thế nhưng mà tôi nhắc lại, thuốc huyết áp trong một giai đoạn nó sẽ có kháng thuốc.
Đấy, ta phải tăng liều.
Là phải ta phối hợp thuốc.
Phải đi khám thầy thuốc, ta có chiến thuật cho mình.
Đấy là một loạt vấn đề.
Bên cạnh đó, tôi nghĩ rằng là.
Nếu bạn thấy mà chưa phù hợp lý.
Mà các thầy thuốc đã cho rồi.
Bên cạnh điều chỉnh chế độ ăn uống.
Chế độ sinh hoạt, chế độ tập luyện rồi các.
Rất nhiều vấn đề stress.
Bạn có thể.
Kết hợp thảo dược.
Thử phối hợp xem sao.
Hai cái có thể kết hợp với nhau.
Có thể giúp cho bạn là ổn định được huyết áp phần nào.
Tôi nghĩ rằng đấy là một loạt vấn đề.
Mà phải tìm, chứ còn hỏi thế thì rất khó trả lời.
Hy vọng là với giải đáp của giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Thông.
Thì chị Hiền có thể lưu ý được.
Những cái điều quan trọng để có thể biết cách.
Chăm sóc sức khỏe của mẹ mình được tốt hơn.
Khán giả Nguyễn Mai Lĩnh ở Hà Nam.
Xin được hỏi giáo sư tiến sĩ.
Có phải chỉ những người cao tuổi mới lo bị cao huyết áp không?
Thưa bác sĩ, ở tuổi nào thì cần bắt đầu chú ý đến huyết áp của mình?
Ngoài việc đo, theo dõi huyết áp.
Chúng ta có thể làm gì để hạn chế bệnh ạ?
Câu hỏi của bạn rất là hay.
Thế thì chính vì câu hỏi của bạn.
Cho nên là nhiều người ta nghĩ rằng.
Trung niên và cao tuổi bị huyết áp, còn trẻ không cần.
Đó là vấn đề. Tuy nhiên tôi muốn giải thích vấn đề này.
Rõ ràng huyết áp sẽ phụ thuộc vào tuổi tác.
Bởi trong cuộc đời ta thời gian thì làm việc nhiều.
Làm việc nhiều, những cơ quan làm việc nó sẽ rệu rã đi.
Thành mạch nó sẽ xơ cứng lại.
Thì rõ ràng cái trung niên và cao tuổi.
Là cái tuổi mà người bị huyết áp cao hơn, nhiều hơn.
Đấy là cái thứ nhất ta xác định.
Phải xác định nhau như thế.
Bởi vì sao?
Bởi vì tuổi cao thì vữa xơ động mạch là nhiều.
Cho nên là nó sẽ có những cái tăng huyết áp.
Và tỷ lệ cao hơn.
Đấy là cái đầu tiên ta xác định thế.
Vậy thì những người trung niên và cao tuổi dễ bị.
tôi lấy dụng trung niên và cao tuổi ta xác định tuổi trung niên bao nhiêu
bây giờ bốn mươi vẫn là thanh niên chứ không phải là gì đúng không
Thôi tôi cứ xác định là theo cái tuổi.
Mà cái nội tiết cơ thể.
có thể từ bốn mươi năm bốn mươi chín
49 49 chẳng hạn, đây là cái thay đổi nội tiết của cả nam cả nữ.
Năm dưới 53 nữ.
49, nhưng mà tuổi trung niên cao tuổi khoảng từ 45 trở lên.
Bạn nên tầm soát xem xét lại xem.
Xem có huyết áp không, nếu có ta sẽ tiếp tục điều chỉnh.
Đấy là cái tuổi dễ mắc và dễ bị.
Thế còn tuổi trẻ hơn, nếu mà bạn thấy rằng là.
Hay đau đầu này.
Thế rồi từ là.
Làm việc hay mệt mỏi này.
Thế rồi thì cũng hay khi phải hay gắng sức này.
Thế rồi thì là.
Hiệu suất công việc là giảm, rối loạn giấc ngủ.
Thì bạn nên tầm soát huyết áp lại xem có chắc chắn không.
Đấy là một cái dấu hiệu bạn nên tầm soát lại.
Để huyết áp. Đấy.
Tôi nghĩ rằng là mỗi lứa tuổi.
Cắt thức thì như thế thì chúng ta cũng cần phải xem xét.
Chứ còn không có cái tuổi nào.
Có thể có người mỗi cơ địa.
Người này thì tuổi này bị, người khác cơ địa khác tuổi bị.
Thì chúng ta tốt nhất là chúng ta.
Nên giữ sức khỏe cho mình và nên tầm soát.
Những cái huyết áp cho đầy đủ.
Và cũng xin được nhắc lại cái lưu ý mà giáo sư tiến sĩ.
Nguyễn Văn Thông cũng có nói đến đó là.
Chúng ta đừng cậy là chúng ta còn trẻ.
Mà chúng ta chủ quan trong việc là theo dõi và chăm sóc sức khỏe của mình.
Đúng không ạ?
Đúng rồi, nếu mà trẻ mà cứ nhậu nhẹt suốt ngày.
Rượu bia suốt ngày, thuốc lá hút phì phèo suốt.
Thì chắc chắn trẻ cũng sẽ bị.
Hay trẻ mà để béo phì.
Ăn nhiều quá thì không tập luyện các thứ khác.
Bụng béo, béo phì lên thì.
Chắc chắn là mỡ máu tăng và huyết áp tăng.
Dạ vâng ạ.
Khán giả Nguyễn Tuấn Phương xin được hỏi bác sĩ.
Tôi năm nay 58 tuổi, có bệnh tăng huyết áp.
Và đang dùng thuốc đều.
Do đặc thù công việc, Tết tôi vẫn phải tiếp khách.
Và sử dụng rượu bia.
Vậy mỗi lần tôi nên uống bao nhiêu là vẫn trong giới hạn?
Để không ảnh hưởng đến huyết áp ạ?
Thực ra thì rượu bia.
Nó cũng không có lợi.
Thế tuy nhiên mà nó cũng không phải có hại hoàn toàn.
Thế trong thế giới.
Ta dùng cái từ rất hay là không lạm dụng.
Không lạm dụng. Tức là không phải không cho uống.
Ví dụ tôi là người ta đã quy định này này.
Whisky chẳng hạn đấy.
Thì một ngày không quá 60 ml.
Tức là một cái lọ một Cửu Long đấy.
Cửu Long trước của chúng ta đấy.
Lít ở đấy, không được quá.
Đấy. Đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai gì? Đối với rượu vang.
Có thể cho một cốc, một ly, ly đầy.
Tại sao rượu vang lại tốt? Bởi vì rượu vang.
Nó làm cho chúng ta là tăng HDL-C lên.
Hát lịch sử nó là một cái.
Cholesterol tốt nó mang các cái.
Cholesterol xấu và mang cái mỡ từ ra ngoài.
Nó phân hủy ra để phân hủy. Cho nên là rượu vang.
Rất là tốt với tim mạch.
Là cái thứ hai. Cái thứ ba là gì?
Thì đấy là đối với lại.
Bia thì người ta có thể là.
Mỗi ngày một lon 300 ml.
Thí dụ thế, những cái đấy là gì?
Nó tốt với tác dụng tim mạch. Đấy. Cho nên tôi muốn.
Chúng ta không phải là một cách.
Có tính chất là công thức hóa.
Giáo điều hóa.
Mà chúng ta ngành rượu vẫn phát triển.
Nhưng chúng ta không nên lạm dụng.
Nếu chúng ta uống đều thế thì chúng ta.
Và tôi xin nói với các bạn.
Chúng ta bây giờ rượu phải có địa chỉ.
Quốc doanh hoặc các thứ khác phải có địa chỉ.
Chứ nhiều cái chúng ta rượu trôi nổi ra quá.
chúng ta không biết được
Những cái đấy là cái rất hại, ngoài hại với gan, hại các thứ khác.
Mà nó những cái là được anhydrit nó nhiều.
Đó là những cái mà dẫn hại sức khỏe.
Và dẫn hại sức khỏe lâu dài.
Chúng ta lạm dụng thì chúng ta sẽ dẫn đến tăng huyết áp.
Dẫn đến nhiều bệnh nền khác thôi. Vâng.
Có lẽ là cái vấn đề về văn hóa rượu bia của chúng ta.
Và đặc biệt là vào những ngày Tết.
Thì khiến cho chúng ta vô cùng đau đầu đấy, đúng không ạ?
Khán giả Đặng Văn Hóa Hà Đông xin được hỏi.
Thưa bác sĩ, do ngày Tết thực đơn phong phú.
Khó kiêng khem như bình thường.
Và tôi có dùng thêm bia rượu.
Vậy tôi nên tăng liều thuốc huyết áp?
Để tránh trường hợp huyết áp tăng đột ngột gây đột quỵ hay không ạ?
Cái đấy hoàn toàn sai lầm.
Huyết áp phải uống theo cái đơn.
Theo chế độ của nó.
Bạn không tự ý tăng được.
Đấy là cái đầu tiên.
Bạn phải chỉnh bằng chế độ ăn.
Trình một chế độ ăn rất quan trọng.
Chỉnh chế độ rượu bia như trên tôi nói.
Và chế độ mình duy trì.
Chứ bạn không thể lấy thuốc tăng huyết áp được.
Mà bạn được. Ví dụ chẳng hạn như.
Bạn dùng quá liều.
Sau đoạn này liệu thế nó mới đáp ứng.
Cho nên cái đấy là một cái hoàn toàn sai lầm.
mà không có tính chất khoa học nào cả
Dạ vâng ạ.
Xin cảm ơn những giải đáp của giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Thông.